Số mắc là người đã được đi cách ly là 2.963 ca. Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine COVID-19 năm 2022 và xin ý kiến của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới 12.
Đáng chú ý, Bộ Y tế cũng đang lập kế hoạch sử dụng vaccine cho trẻ từ 3 tuổi trở lên, đồng thời tiêm nhắc lại mũi 3 và 4 cho người tiêm đủ liều vaccine.
Theo Bộ Y tế, chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở Việt Nam đã chính thức triển khai từ đầu tháng 11 năm 2021 trên toàn quốc.
Hiện 7 địa phương tiến hành tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng, Bình Dương, Kiên Giang, Ninh Bình, Quảng Ninh và Vĩnh Long.
Khoảng 800.000 liều vaccine đã được tiêm. Một số địa phương khác đã lên kế hoạch triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em khi vaccine được phân bổ.
Bộ Y tế đang hướng tới vaccine bao phủ dân số từ 18 tuổi trở lên đạt 100% trong quý 4 năm 2021 và đầu năm.
2022, riêng về tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em dưới 18 tuổi dựa trên khả năng cung ứng vaccine của nhà sản xuất.
Giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, ngay khi có vaccine về, viện sẽ báo cáo Bộ Y tế để xin ý kiến chỉ đạo về việc phân bổ cho các địa phương trên cơ sở kế hoạch dự trù các tỉnh thành đã gửi về.
Do đó, các địa phương cần tiêm chủng cho người trên 18 tuổi ngay số vaccine đã được phân bổ. Vaccine tiêm cho trẻ em của các địa phương sẽ phân bổ theo đợt riêng.
Trước đó, Bộ Y tế đã có văn bản số 8616 BTDP đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố rà soát nhu cầu vaccine COVID-19 những tháng cuối năm 2021 và xây dựng kế hoạch năm 2022 để tiêm cho người dân.
Bộ đề nghị xây dựng kế hoạch tiêm nhắc lại mũi 3 và 4 cho người đã tiêm đủ hai mũi.
Kế hoạch của các địa phương là cơ sở để Bộ Y tế phân bổ vaccine trong tháng 11, tháng 12 năm 2021 và xây dựng kế hoạch tiêm chủng năm 2022.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố rà soát, thống kê số lượng trẻ em trên địa bàn.
Theo các nhóm tuổi 3 đến 11 tuổi, 12 đến 15 tuổi, 16 đến 17 tuổi và đề xuất nhu cầu sử dụng vaccine cho những nhóm tuổi này.
Đồng thời các tỉnh xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên và người lớn, trong đó bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Đến sáng ngày 6 tháng 11, dữ liệu tại Cổng Thông tin Tiêm chủng COVID-19 cho thấy cả nước đã tiêm được 88,5 triệu liều vaccine COVID-19.
Trong đó khoảng 27 triệu người tiêm đủ 2 liều vaccine. Trên cả nước, tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19 là 82% và tỷ lệ tiêm đủ 2 liều là hơn 37% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Chuyển sang một thông tin đang nhận được nhiều sự quan tâm trong ngày hôm nay liên quan đến 8 ca mắc mới tại Hà Nội.
Theo đó, nơi sinh sống của 8 ca mắc này chính là khách sạn nơi đội tuyển Việt Nam đóng quân. Điều này khiến không ít người lo lắng về tình hình sức khỏe của cả đội tuyển.
Cụ thể, Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật thành phố Hà Nội CDC thông báo khẩn tìm người tới tòa nhà Tramvit và khách sạn Grand Plaza trong khoảng thời gian từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 6 tháng 11.
Địa điểm này ghi nhận 8 ca F0. Khách sạn Grand Plaza chính là nơi đội tuyển Việt Nam đóng quân trong đợt tập trung hiện tại.
Điều này làm dấy lên lo ngại quá trình chuẩn bị của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo cho hai trận vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á bị ảnh hưởng.
Trong thời gian hội quân, đội tuyển Việt Nam phải tuân thủ nguyên tắc bong bóng. Toàn bộ các thành viên của đội tuyển Việt Nam đều hoàn thành tiêm 2 mũi vaccine.
Tổng thư ký Liên đoàn bóng đá Việt Nam Lê Hoài Anh cho biết, trong thời gian đóng quân tại khách sạn Grand Plaza, đội tuyển Việt Nam đã ở khu vực riêng và hạn chế tiếp xúc với bên ngoài.
Hiện tại tình hình đội vẫn ổn. Trước mắt, đội tuyển Việt Nam sẽ thực hiện đầy đủ quy trình theo hướng dẫn của CDC Hà Nội.
Theo quy trình của Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA và châu Á AFC, thành viên của các đội tuyển được xét nghiệm COVID-19 định kỳ, liên tục trong thời gian tập trung.
Chỉ những cá nhân không có kết quả âm tính trong hai lần xét nghiệm gần nhất trước trận đấu mới không được tham dự.
Chuyển sang thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, do phát hiện số ca tăng cao với nhiều ca nhiễm cộng đồng, Thành phố Hồ Chí Minh đã hình thành các đội phản ứng nhanh cho hoạt động điều tra và kiểm soát dịch COVID-19.
Cụ thể trước đó sáng.
Nay, Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tính tới thời điểm hiện tại, huyện ghi nhận 22.914 ca bệnh COVID-19.
Điều đáng quan tâm là nhiều ca bệnh xuất hiện trong cộng đồng.
Hai xã huyện Hóc Môn có số ca COVID-19 cao là Bà Điểm 4.956 ca và Xuân Thới Thượng 1.186 ca.
Để tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến ca COVID-19 tăng cao tại hai xã trên.
Đội phản ứng nhanh của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC đã có mặt tại hai xã vào ngày 5 tháng 11.
HCDC cũng yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện.
Khẩn trương xử lý ổ dịch cộng đồng theo đúng hướng dẫn của Sở Y tế tp hcm.
Trước đó, Sở Y tế Tp hcm cũng đã phối hợp với Cục Quân y điều rộng 15 trạm y tế lưu động.
Từ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đến tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Sở Y tế Tp hcm yêu cầu Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 số 14.
Tăng cường hội trần và hỗ trợ tiếp nhận số ca mắc covid mười chín nặng cho Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn.
Theo Sở Y tế tp hcm, sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố tạm ổn định nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường.
Giám sát diễn biến dịch bệnh mỗi ngày cho thấy số ca mắc mới ở tp hcm đang điều trị tại nhà.
Và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trong thời gian gần đây.
Trên cơ sở đó, thành phố Hồ Chí Minh đã hình thành các đội phản ứng nhanh cho hoạt động điều tra và kiểm soát dịch do HCDC đảm trách.
Kích hoạt các trạm y tế lưu động với lực lượng là các y bác sĩ dự bị do các trung tâm y tế và bệnh viện đảm trách.
Đây được xem là những hoạt động mới được ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Tại các quận huyện có số ca bệnh COVID-19 tăng cao trong thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát dịch hiệu quả COVID-19 tình hình mới.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các cơ sở y tế duy trì những biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Tuyệt đối không chủ quan, không lơ là và tập trung thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Liên quan đến thông tin về thành phố Hồ Chí Minh, mới đây, tại cuộc làm việc với Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Về tình hình dạy và học trực tuyến của các tỉnh phía Nam như Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre.
Ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện có khoảng 26.000 học sinh của tp hcm vẫn còn kẹt lại ở các tỉnh.
Những em này cần trở lại thành phố để chuẩn bị cho việc học tập trung sắp tới.
Học sinh của thành phố còn kẹt ở quê bao gồm những em đang theo học trực tuyến hoặc học tạm ở quê.
Hiện nay giao thông giữa một số địa phương với thành phố Hồ Chí Minh đã thông suốt.
Phụ huynh có thể đón con trở lại thành phố học tập.
Với các tỉnh chưa kết nối giao thông với tp hcm.
Phụ huynh có nhu cầu cho con trở lại thành phố học tập có thể báo với nhà trường nơi các em đang theo học.
Các trường sẽ tập hợp danh sách và gửi về sở.
Sở sẽ xin ý kiến của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các sở ngành bố trí sắp xếp phương tiện đón học sinh trở lại.
Ông Nguyễn Văn Hiếu nói.
Học sinh khối 9 và 12 ở thành phố Hồ Chí Minh đang được đề xuất cho học trở lại trực tiếp vào đầu tháng 12.
Việc đón học sinh trở lại thành phố là một trong những công tác chuẩn bị cho việc mở cửa trường.
Đảm bảo chất lượng giáo dục và công bằng cho học sinh.
Các trường sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất để tiếp nhận những em đã học tạm ở quê.
Để chuẩn bị cho việc dạy học trực tiếp, Sở đã chỉ đạo hiệu trưởng và các trường phải thống kê, nắm cụ thể khu vực.
Vùng học sinh ở để sắp xếp phù hợp, đồng thời dự trù được những tình huống phát sinh.
Liên quan đến dịch COVID-19 trong nhà trường khi mở cửa ra.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có tờ trình đề xuất với Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về kế hoạch cho học sinh học trực tiếp.
Theo cấp độ dịch của từng địa phương, trong đó các địa phương được xác định dịch ở cấp độ 1.
Nguy cơ thấp và trung bình sẽ tổ chức dạy học trực tiếp.
Địa phương ở cấp độ 3, nguy cơ cao, dạy học trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Địa phương ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao sẽ chuyển sang dạy học trực tuyến, trên truyền hình, giao bài tự học.
Về kế hoạch này, ông Hiếu cho biết việc mở cửa trường học đã được đánh giá theo cấp độ dịch.
Tuy nhiên, chỉ khi thầy cô được tiêm đủ vaccine, trường lớp an toàn, vệ sinh.
Mỗi trường xây dựng được phương án dạy học trực tiếp và xử lý tình huống phát sinh liên quan đến dịch bệnh.
Ngành giáo dục mới đề xuất cho học sinh học trở lại.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm cho học sinh khối lớp 1, 2, 6, 9 và 12 của trường tiểu học Thạnh An.
Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An, xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ được đến trường học trực tiếp.
Khoảng 1.000 trường học trong tổng số hơn 1.200 cơ sở giáo dục được trưng dụng phục vụ chống dịch COVID-19 đã được trả lại.
Những trường này đang gấp rút vệ sinh, tu sửa để kịp đón học sinh trở lại.
Số trường chưa được bàn giao sẽ được trao trả dần trong tháng 11.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian này, các tỉnh phía Tây Nam Bộ đang đối mặt với nguy cơ bùng dịch.
Do ghi nhận số ca mắc tăng báo động mỗi ngày với hàng loạt các ca mắc cộng đồng.
Trước tình trạng này, Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy đã nhận định sẵn sàng nguồn oxy cho bệnh nhân COVID-19.
Là điều rất cần thiết trước khi dịch thực sự bùng.
Cụ thể, đoàn chuyên gia của Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã đóng chốt tại tỉnh Bạc Liêu từ ngày 27 tháng 10 đến nay.
Đây là một trong những điểm nóng của Tây Nam Bộ những ngày vừa qua.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tri Thức, Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy là trưởng đoàn và làm việc cùng tỉnh Bạc Liêu nhận định.
Tình hình dịch tại tỉnh Bạc Liêu căng thẳng vì nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất, số ca F0 trong cộng đồng tăng cao, một số nơi không xác định được nguồn lây.
Thứ hai, đó là độ phủ vaccine thấp.
Nguyên nhân thứ ba khiến tình hình thêm lo ngại là hệ thống y tế cơ sở rất khó đáp ứng được nếu dịch bùng phát.
Nhận thấy sự chi viện liên tục những ngày qua của ngành y tế tp hcm với các tỉnh Tây Nam Bộ.
Bác sĩ Thức cho rằng quan trọng nhất là năng lực tự thân của các địa phương, sự chi viện không phải là yếu tố quyết định.
Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy chia sẻ các địa phương cần phải nhanh chóng tính toán đến oxy cho bệnh nhân COVID-19.
Trước đó, Bộ Y tế đã yêu cầu các bệnh viện tuyến huyện, bệnh viện hạng 2 cần có hệ thống oxy trung tâm.
Thế nhưng thực tế, theo bác sĩ Thức, hiện nay rất nhiều huyện ở miền Tây chưa có oxy lỏng.
Do đó, khi đoàn công tác Bệnh viện Chợ Rẫy xuống hỗ trợ Bạc Liêu, chúng tôi ngay lập tức tư vấn khẩn trương phải xây dựng hệ thống này.
Bác sĩ Thức nhận định, dù bệnh diễn tiến rất nhanh nhưng nếu bệnh nhân COVID-19 được thở oxy đúng thời điểm.
Sẽ ngăn chặn hiệu quả việc chuyển nặng, bệnh nhân có thể trở về độ nhẹ bình thường.
Ông khẳng định các địa phương cần phải tập trung hiệu quả vào tầng 1, tầng 2.
Đương nhiên, tầng 3 vẫn phải thiết lập, nhưng phải đánh chặn từ xa, không để bệnh nhân chuyển nặng.
Nếu để bệnh nhân phải thở máy hay chạy ECMO thì tỷ lệ cứu sống rất thấp.
Bên cạnh oxy, tiến sĩ Thức cho rằng Tây Nam Bộ phải nhanh chóng phủ rộng vaccine mũi 1.
Vì khi đó tỷ lệ chuyển nặng sẽ giảm đi nhanh chóng.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, Bệnh viện Chợ Rẫy cấp tốc hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu 18.000 liều vaccine Pfizer.
Liều vaccine AstraZeneca, Bệnh viện Thống nhất hỗ trợ thêm 5.000 liều.
Ra thông tin về dịch bệnh Bình Dương, theo đánh giá tình hình.
Ngành y tế tỉnh cảnh báo 20 xã, phường nguy cơ cao bùng phát dịch bệnh.
Trong những ngày qua, số ca mắc COVID-19 ở địa phương này có xu hướng tăng lên.
Do đó, Bình Dương khuyến cáo người dân chấp hành tốt quy định phòng chống dịch.
Thực hiện thường xuyên quy tắc 5K.
Thông tin mới nhất từ ngành y tế tỉnh Bình Dương cho biết.
Kết quả đánh giá cấp độ dịch từng địa phương xác định có nhiều nơi nguy cơ cao bùng phát dịch.
Bình Dương có 91 xã, phường, thị trấn được chia thành 3 cấp.
Cấp 1 nguy cơ thấp bình thường mới, tương ứng với màu xanh có 28 xã, phường, thị trấn.
Cấp độ 2 nguy cơ trung bình màu vàng có 43 xã, phường, thị trấn.
Và cấp độ 3 nguy cơ cao màu cam có 20 xã phường thị trấn.
Theo đó, thành phố Thủ Dầu Một có 2 phường thuộc cấp độ 1, 7 phường thuộc cấp độ 2, 5 phường cấp độ 3.
Thành phố Thuận An có 3 phường thuộc cấp độ 1, 7 phường cấp độ 2.
Thành phố Dĩ An 4 phường cấp độ 2, 3 phường cấp độ 3.
Thị xã Tân Uyên 4 phường xã cấp độ 1, 8 phường cấp 2.
Thị xã Bến Cát một phường cấp 2, 7 phường xã cấp 3.
Huyện Bầu Bàng một xã thuộc cấp 1, 5 xã thị trấn cấp 2 và một xã cấp 3.
Huyện Bắc Tân Uyên 3 xã, thị trấn cấp 1, 4 xã, thị trấn cấp 2 và 3 xã, thị trấn cấp 3.
Huyện Phú Giáo 9 xã, thị trấn thuộc cấp 1, 2 xã thuộc cấp 2.
Huyện Dầu Tiếng 6 xã thị trấn cấp 1, 5 xã cấp 2 và 1 xã cấp 3.
Theo số liệu thống kê từ CDC Bình Dương cho thấy số ca mắc COVID-19 ở địa phương này có xu hướng tăng lên.
Cụ thể vào ngày 31 tháng 10, địa phương ghi nhận 672 ca mắc covid mười chín.
Ngày 1 tháng 11 có 682 F0, ngày 2 tháng 11 có 780 F0, ngày 3 tháng 11 có 773 F0.
Ngày 4 tháng 11 có 948 ca và ngày 5 tháng 11 có 917 ca.
Thống kê từ hệ thống 3 tầng điều trị COVID-19 ở Bình Dương cho thấy số bệnh nhân xuất viện khỏi bệnh liên tục tăng lên.
Trong khi số bệnh nhân nhập viện chuyển nặng giảm dần rất nhiều.
Mặc dù số ca mắc ghi nhận cao mỗi ngày nhưng số F nhập viện chỉ khoảng 200 ca.
Hiện Bình Dương có hơn 232.300 người xuất viện trong tổng số 236.200 ca mắc trong đợt dịch thứ tư này.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Trương cho hay.
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng tử vong ở địa phương giảm nhờ đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm và tiêm chủng vaccine.
Hiện địa phương này có hơn 97% dân số tiêm ít nhất một mũi vaccine và hơn 80% dân số tiêm mũi 2.
Hiện chưa có F nào ở Bình Dương đã tiêm vaccine phải chuyển lên tầng 3, tầng cấp cứu, hồi sức.
Theo lãnh đạo Sở Y tế Bình Dương, chiến lược bóc tách 100% F0 ra khỏi cộng đồng để đạt mục tiêu Zero Covid rất khó.
Và địa phương đang chuyển dần sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả COVID-19.
Mỗi người dân tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, tránh tâm lý xả hơi sau thời gian giãn cách.
Cần nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Trên tinh thần phòng hơn chống, người dân phải quét mã QR tại các điểm đến, cơ quan, công sở, cơ sở khám chữa bệnh, quán ăn, siêu thị, trung tâm thương mại, chợ truyền thống, cửa hàng bán lẻ lương thực, thực phẩm, phương tiện công cộng, nhà máy.
Tự thực hiện test nhanh kháng nguyên tại nhà hoặc tham gia test COVID-19 cộng đồng khi địa phương thông báo.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tỉnh Bình Thuận cũng là một trong những tỉnh thành có số ca mắc lớn mỗi ngày.
Đặc biệt, hai địa phương thuộc tỉnh này là thành phố Phan Thiết và huyện Thuận Bắc.
Đến nay cũng đã chuyển sang cấp độ 4, tức là vùng đỏ do số ca mắc lớn.
Theo đó, ông Nguyễn Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết, dịch COVID-19 của tỉnh này vẫn đang ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, thành phố Phan Thiết và huyện Hàm Thuận Bắc đã chuyển sang cấp độ 4 vùng đỏ.
Hiện tại toàn tỉnh có 13 xã, phường, thị trấn thuộc vùng đỏ, 14 xã, phường, thị trấn thuộc vùng cam, 42 xã, phường, thị trấn thuộc vùng vàng, 55 xã, phường, thị trấn thuộc vùng xanh.
Tính đến sáng ngày 6 tháng 11, tỉnh Bình Thuận ghi nhận 6.303 ca mắc COVID-19.
Địa phương có số ca mắc cao nhất là thành phố Phan Thiết với 2.515 ca, thị xã La Gi có 1.997 ca, huyện Hàm Thuận Bắc với 600.
Để khống chế dịch COVID-19 ở Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết đánh giá lại những hạn chế, thiếu sót trong công tác phòng chống dịch trong thời gian qua.
Những khâu, những việc, những tổ chức, cá nhân làm chưa tốt, rút ra bài học kinh nghiệm để điều chỉnh cách phòng chống dịch phù hợp với thực tiễn.
Phải thể hiện được sự quyết tâm cao, thống nhất, xuyên suốt trong tập thể lãnh đạo thành phố và cả ở các cấp cơ sở trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Khẩn trương khống chế các ổ dịch hiện hữu, khoanh vùng, không để lây lan ra cộng đồng và các phường xã.
Các ổ dịch phát sinh mới phải khẩn trương khoanh vùng, thần tốc xét nghiệm, bóc tách được F0, quản lý chặt chẽ việc đi lại của người dân trong vùng dịch.
Đối với những phường xã thời gian qua liên tục là vùng đỏ, vùng cam thì phải khẩn trương xây dựng kế hoạch thay đổi cách thức phòng chống dịch để tạo điều kiện sự chuyển biến, cố gắng phấn đấu chuyển sang vùng vàng, vùng xanh.
Trong trường hợp dịch bệnh trên địa bàn ngày càng khó kiểm soát và tình hình xấu đi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết phải chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Bên cạnh đó tăng cường kiểm soát chặt chẽ vùng đỏ, lập chốt kiểm soát theo quy định để kiểm tra phương tiện, người ra vào, cần thiết thì phải lập danh sách người, phương tiện được phép ra vào.
Lực lượng được bố trí làm việc tại các chốt kiểm soát phải được phổ biến đầy đủ các quy định về phòng chống dịch, thực hiện nghiêm việc kiểm soát người ra vào chốt, tổ chức xét nghiệm cộng đồng theo quy định.
Trong đó lưu ý xét nghiệm đối với người lao động tại các cơ quan, cơ sở sản xuất kinh doanh, nhóm người có nguy cơ cao, Phan Thiết không được bỏ sót người cần xét nghiệm, có chế tài nghiêm đối với các đối tượng cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch, làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Đối với việc xử lý F0 phát sinh mới, thực hiện phong tỏa hẹp tại các khu vực phát sinh ca F0, tổ chức cung cấp lương thực, thực phẩm cho người dân, căn cứ các yếu tố dịch tễ để tính toán mở rộng khu vực phong tỏa tạm thời nhằm tiếp tục xét nghiệm triệt để, kịp thời bóc tách F0 trong khu vực phong tỏa, xây dựng kế hoạch xét nghiệm sàng lọc cộng đồng ở khu vực vùng đỏ, vùng cam và các ổ dịch mới phát sinh trong thời gian tới.
Nội dung kế hoạch phải chi tiết từng khu vực lấy mẫu, số người, thời gian thực hiện, số lượng tổ lấy mẫu, vật tư y tế cần dùng và có đề xuất đến Ủy ban Nhân dân tỉnh, các sở, ngành liên quan hỗ trợ những nội dung cụ thể, đồng thời phải chủ động bố trí lực lượng truy vết thường xuyên các ca mắc mới, ổ dịch mới, không được để bị động khi có tình huống xấu xảy ra.
Thưa quý vị, thời gian này, nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với dịch bệnh trong tình hình mới để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tuy nhiên, thực tế, hiện nay tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng, thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh, thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật những tin tức về tình hình dịch bệnh trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.